Ngày 6 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả xây dựng cánh đồng lớn.
Và liên kết sản xuất bao tiêu lúa gạo xuất khẩu gắn với xây dựng hợp tác xã nông nghiệp sản xuất lúa giống giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, từ năm 2012 đến năm 2019, toàn tỉnh đã xây dựng được 26 cánh đồng lớn.
Có doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm với diện tích gieo trồng 50 hectare, sản xuất từ 2 đến 3 vụ một năm.
Tuy nhiên, thời gian qua, việc thực hiện xây dựng cánh đồng lớn và liên kết sản xuất bao tiêu lúa gạo xuất khẩu còn rất hạn chế.
Việc mở rộng diện tích liên kết sản xuất còn chậm, thực hiện chỉ đạt 50% của mục tiêu nghị quyết của tỉnh ủy.
Trong quá trình thực hiện liên kết sản xuất, có nơi vẫn xảy ra tình trạng phá vỡ hợp đồng.
Một số doanh nghiệp bao tiêu lúa gạo chưa xây dựng vùng nguyên liệu ổn định.